Thưa quý vị, mở rộng điều tra các sai phạm liên quan tới công ty cổ phần tiến bộ quốc tế, công ty AIC.
Ngày 19 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị có liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, cụ thể như sau.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc.
Nguyễn Đăng Quân, giám đốc.
Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban.
Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm.
Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại tp hcm.
Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Tp Hcm.
Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Không có việc công an gọi điện thoại để yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Đó là lời cảnh báo của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên thì tình trạng sập bẫy lừa đảo các đối tượng giả danh công an vẫn diễn ra.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra điều tra một vụ án.
Người dân mất gần 15 tỷ đồng sau khi nghe cuộc gọi video của một người tự xưng là Cục trưởng Bộ Công an.
Cụ thể theo trình bày của nạn nhân, ông nhận được cuộc gọi và đầu dây bên kia tự xưng là cán bộ công an.
Người này nói ông dính tới đường dây tội phạm và công an có lệnh bắt giam ông.
Sau đó thì người tự xưng là công an đã gọi video call để nói chuyện.
Nạn nhân nhìn thấy cán bộ công an cùng với lệnh bắt giam mình thì hoảng sợ.
Do vậy nạn nhân đã ra ngân hàng chuyển 6 tỷ đồng vào tài khoản mà đối tượng này yêu cầu.
Sau đó thì đối tượng này tiếp tục hù dọa nạn nhân và người này lại chuyển thêm 8 tỷ đồng vào tài khoản ngân hàng của chúng.
Một thông tin khác, Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thêm hai đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng với tổng số tiền ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam bị can 5 đối tượng trong đường dây.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Nguyễn Thanh Bình và Trương Viết Việt.
Cơ quan công an phát hiện các tài liệu tang vật liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Đồng thời lực lượng công an truy tìm vận động đầu thú các đối tượng đã lấy tài khoản từ đối tượng Bình và Việt để cá độ bóng đá.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, đầu tháng 2 năm 2023, đối tượng Nguyễn Thanh Bình liên hệ với một đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch.
Để lấy tài khoản cá độ bóng đá trên mạng cung cấp cho các con bạc khác để thu lợi từ cá độ bóng đá.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra xác định các đối tượng tham gia cá độ bóng đá hàng trăm trận.
Với số tiền từ 5 đến 50 triệu đồng một trận, tổng số tiền mà các đối tượng cá độ bóng đá qua mạng tới thời điểm bị bắt giữ lên tới 10 tỷ đồng.
Và có thể thấy rằng không gian mạng đang dần trở thành một môi trường thuận lợi để các loại đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Công tác đấu tranh với tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng còn gặp nhiều những khó khăn.
Do các đối tượng thường xuyên thay đổi các chiêu thức, thủ đoạn thì ngày càng tinh vi hơn.
Trên cơ sở chủ động nhận diện tình hình, lực lượng công an tỉnh Thái Bình đã tăng cường công tác phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trên môi trường mạng, tội phạm mạng.
Tập trung là một số loại tội phạm đang gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tại phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Thái Bình.
Các trinh sát đang tiến hành điều tra một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn trên không gian mạng.
Từ tháng 11 năm 2021 đến nay, một số đối tượng đã tạo tài khoản đánh bạc, tham gia đánh bạc.
Và làm đại lý để hưởng hoa hồng thông qua một website. Gần.
Người đã tham gia đường dây này với số tiền giao dịch lên đến trên 2.600 tỷ đồng.
tại phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh thái bình
Để thâm nhập vào nhóm mà từ đó mới đi sâu khai thác được cái việc mà đối tượng tổ chức đánh bạc. Hiện 15 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình ra quyết định khởi tố về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng. Có được kết quả này là điều không dễ bởi thủ đoạn của các đối tượng trong.